Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân.
Mở đầu với cập nhật mới nhất về tình hình dịch bệnh COVID-19 trong nước.
Thông tin từ Bộ Y tế, đến sáng ngày hôm nay 28 tháng 8.
Nước ta có 10.126 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Nâng tổng số ca được điều trị khỏi lên 198.614 ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.
Và trong ngày 26 tháng 8 thì có 298.212 liều vaccine COVID-19 được tiêm.
Như vậy, tổng số liều vaccine đã được tiêm là hơn 18,8 triệu liều.
Trong khi đó, hơn 1,4 triệu liều vaccine COVID-19 AstraZeneca.
Đã về đến thành phố Hồ Chí Minh vào trưa ngày 27 tháng 8.
Nâng tổng số ca vaccine đã tiếp nhận tại Việt Nam đến nay là khoảng hơn 27 triệu liều.
Cũng trong ngày 27 tháng 8, cán bộ y tế nhiều địa phương.
Tiếp tục vào thành phố Hồ Chí Minh và Bình Dương để hỗ trợ chống dịch.
Sáng ngày hôm nay thì Hà Nội ghi nhận 14 ca mắc COVID-19 mới.
Bao gồm 7 ca tại cộng đồng và 7 ca tại khu vực cách ly.
Theo báo cáo sáng nay 28 tháng 8 của Sở Y tế Hà Nội.
Ca mắc mới ghi nhận phân bố tại Hoàng Mai 3 ca.
Hai Bà Trưng 3 ca, Thanh Trì, Thanh Xuân đều 2 ca.
Đống Đa, Thường Tín, Đan Phượng và Mỹ Đức đều 1 ca.
Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19 trên địa bàn.
Ngày 26 tháng 8, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đã phải thực hiện giãn cách xã hội trở lại.
Theo chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ lần thứ hai.
Với một số quy định siết chặt hơn việc đi lại của người dân.
Ghi nhận của phóng viên trong ngày đầu thực hiện tại phường Ia Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Đường Lê Duẩn, đoạn qua địa bàn phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột.
Mặc dù đây là tuyến đường chính của thành phố với lượng người và phương tiện lưu thông hàng ngày khá đông.
Nhưng hôm nay rất ít người qua lại.
Điều này cho thấy người dân chấp hành tương đối tốt việc áp dụng chỉ thị 16 lần thứ hai của chính quyền thành phố.
Đa số người dân ra đường đều đáp ứng các điều kiện theo quy định.
Tuy nhiên, vì là ngày đầu áp dụng nên vẫn còn một số người chưa nắm được những quy định mới so với lần áp dụng chỉ thị 16 trước đây.
Thật ra em đi mua cơm mà em vẫn nghĩ là đây là chỉ thị 16 của bình thường trước ạ.
Vẫn có thể ra đường mua thức ăn bình thường ạ.
Còn đợt này thì em.
Chưa nắm là không được ra ngoài mua thức ăn luôn ạ.
Em lên cơ quan lại cấp cho em một cái tờ giấy có phân lịch trực, có đóng dấu.
Thì bây giờ em thì cơ quan thì cấp cho em những cái đó.
Còn ngoài ra thì em cũng không biết.
Em thiếu thẻ nhân viên.
Em cái đó là cơ quan chưa cấp cho em.
Hôm nay mấy anh có nhắc nhở thì cũng khắc phục.
Trong lần này, chính quyền thành phố Buôn Ma Thuột yêu cầu mọi người dân phải ở tại nhà.
Chỉ ra đường khi được các cơ quan chức năng cho phép trong trường hợp.
Thật cần thiết.
Trong thời gian 5 ngày, tính từ 27 tháng 8 năm 2023.
Toàn dân trên địa bàn thành phố không được đến chợ, siêu thị, cửa hàng mua lương thực, thực phẩm.
Việc cung ứng, đi chợ giúp người dân để mua lương thực, thực phẩm, hàng hóa thiết yếu.
Sẽ do chính quyền cơ sở phối hợp với các tổ chức chính trị xã hội, đoàn thể.
Triển khai đến từng thôn, buôn, tổ dân phố, tổ liên gia và hộ gia đình.
Ủy ban nhân dân các phường xã sẽ thông báo số điện thoại để người dân liên hệ.
Vì nhiều người chưa nắm rõ những điểm mới mà thành phố áp dụng.
Nên trong ngày đầu, lực lượng chức năng chỉ kiểm tra, tuyên truyền nhắc nhở.
Đa phần thì người dân cũng được chấp hành tốt chỉ thị 16.
Nhưng qua đó thì cũng có một số trường hợp.
Người dân chưa nhận thức và được và cập nhật được cái thông tin về cái nội dung của chỉ thị 16 đợt này đưa ra.
Qua đợt kiểm tra này thì mục đích là chủ yếu là tuyên truyền và nhắc nhở người dân.
Trong thời gian tới thì chúng tôi sẽ tham mưu cho chính quyền địa phương.
Và sẽ có những hình thức xử phạt.
Nghiêm khắc đối với những trường hợp ra ngoài thực sự không cần thiết.
Tính đến 16 h chiều ngày 27 tháng 8 năm 2021.
Trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột có 133 ca mắc covid mười chín.
Với nhiều ổ dịch mới phát sinh.
Trong đó đã có 3 ca tử vong.
Việc áp dụng chỉ thị 16 lần thứ hai với một số nội dung siết chặt việc đi lại của người dân.
Là cần thiết để tiến hành test nhanh trên diện rộng người dân toàn thành phố.
Nhằm phát hiện những ca f trong cộng đồng.
Sớm khống chế sự lây lan của dịch bệnh.
Các tỉnh thành miền Tây Nam Bộ đang siết chặt lưu thông để phòng dịch.
Thế nên nhiều nhà vườn gặp khó về đầu ra.
Lực lượng công an địa phương từ đó chủ động gây quỹ kêu gọi nơi tiêu thụ.
Với nhiều tấn nông sản được thông thương.
Qua 4 ngày, lực lượng công an Hậu Giang đã giúp tiêu thụ gần 5,5 tấn nông sản.
Gồm nhãn, chôm chôm, đu đủ cho bà con nông dân ba xã Đông Thạnh, Đông Phước và Phú Tân.
Trong các khâu, cán bộ chiến sĩ luôn thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch.
Đối với bà con ở các địa phương còn lại khi cần giúp đỡ tiêu thụ nông sản.
Công an huyện Châu Thành cũng sẽ tiếp tục hỗ trợ.
Chung tay cùng các nhà vườn tìm đầu ra cho nông sản.
Việc làm ý nghĩa này đã thắt chặt, làm ấm áp hơn nữa tình cảm giữa quân và dân.
Cùng vượt qua đại dịch Covid-19.
Trước đó, đoàn thanh niên công an tỉnh Hậu Giang cũng đã thu mua.
Và giúp bà con nông dân huyện Châu Thành A tiêu thụ được hơn 2 tấn chôm chôm và nhãn Indo.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn huyện Phù Yên của tỉnh Sơn La.
Nhằm chung tay hỗ trợ và chia sẻ với những khó khăn vất vả của các lực lượng nơi tuyến đầu.
Và bà con nhân dân trên địa bàn huyện Phù Yên.
Công an tỉnh Sơn La đã triển khai nhiều hoạt động thiết thực.
Chung tay đóng góp cả vật chất và tinh thần để nỗ lực chung tay phòng chống dịch bệnh.
Đưa Phổ Yên sớm trở về cuộc sống bình thường.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Thực phẩm và những nhu yếu phẩm thiết yếu có tổng trị giá gần 160 triệu đồng.
Như gạo, nước lọc, mì tôm, thịt hộp, rau xanh, thực phẩm tươi sống các loại, đồ dùng cá nhân.
Là những nhu yếu phẩm sẵn có tại cơ sở.
Được cán bộ chiến sĩ công an Sơn La quyên góp, thu mua giúp người dân.
Để ủng hộ nhân dân, các cán bộ chiến sĩ, các y bác sĩ và lực lượng.
Đang thực thi nhiệm vụ trong công tác phòng chống dịch tại địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Thấu hiểu và sẻ chia những khó khăn vất vả của cán bộ chiến sĩ.
Nơi tuyến đầu phòng chống dịch và nhân dân đang chịu ảnh hưởng tiêu cực của dịch bệnh COVID-19.
Phát huy tinh thần tương thân tương ái, đoàn kết, chung sức đồng lòng.
quyết tâm đẩy lùi dịch bệnh covid mười chín
Công an tỉnh Sơn La đã tổ chức quyên góp ủng hộ kinh phí và các nhu yếu phẩm.
Thiết yếu để chuyển đến cán bộ chiến sĩ và nhân dân nơi vùng dịch.
Đặc biệt là địa bàn huyện Phù Yên.
Thông qua hoạt động nhằm hỗ trợ, giúp đỡ, động viên, chia sẻ với lực lượng làm nhiệm vụ.
Tại điểm chốt phòng dịch và chung tay cùng với cấp ủy chính quyền địa phương.
Chăm lo cho người dân có hoàn cảnh khó khăn bởi dịch bệnh, giúp người dân ổn định cuộc sống.
Tính đến thời điểm hiện tại, trên địa bàn huyện Phù Yên, tỉnh Sơn La.
Đã có 187 ca dương tính với covid mười chín.
Công an tỉnh Sơn La đã tăng cường gần 100 cán bộ chiến sĩ cho công an huyện Phù Yên.
Để phối hợp hỗ trợ lực lượng trong công tác phòng chống dịch.
Với tinh thần không quản ngại khó khăn gian khổ, quyết tâm hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tất cả cán bộ chiến sĩ tham gia chi viện đều được tập huấn về công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo sức khỏe, đã được tiêm phòng đủ hai mũi vaccine.
Phòng ngừa và xét nghiệm có kết quả âm tính với covid mười chín.
Đối với các lực lượng được tăng cường xuống đây, chúng tôi dự kiến.
Một là tăng cường cho các 5 cái chốt.
Hai là tăng cường cho 5 cái tổ tuần tra vũ trang.
Ba là tăng cường cho việc.
Đi truy vết, phối hợp với CDC và trung tâm y tế để truy vết.
Bốn là đi tăng cường cho các khu cách ly.
Về công tác đảm bảo và cơ sở vật chất điều kiện phục vụ cho số cán bộ tăng cường.
Công an huyện đã tham mưu cho ban chỉ đạo trưng tập một cái trường tiểu học của huyện.
Để cho số cán bộ chiến sĩ này sẽ thực hiện nhiệm vụ.
Và có cơ sở vật chất để ăn ngủ nghỉ tại nơi khi thực hiện xong nhiệm vụ.
Lực lượng được tăng cường, những nhu yếu phẩm thiết yếu nhất cũng được quyên góp, ủng hộ.
Và quan trọng là sự đồng lòng chia sẻ, tinh thần trách nhiệm với nhân dân.
Ý chí quyết tâm chiến thắng đại dịch Covid-19 của cán bộ chiến sĩ công an Sơn La.
Góp phần chia lửa với địa bàn phức tạp về dịch covid mười chín.
Tin tưởng rằng công tác phòng chống dịch tại huyện Phù Yên nói riêng và tỉnh Sơn La nói chung.
Sẽ tiếp tục phát huy hiệu quả để dịch bệnh được đẩy lùi.
Thêm nhiều người được bảo vệ, trẻ em lại sớm được đến trường.
Người dân lại sớm được tiếp tục lao động sản xuất.
Trả lại cuộc sống bình yên như vốn có cho mảnh đất Phù Yên anh hùng.